Là đầu nguồn của dòng sông chảy qua 6 tỉnh trong khu vực, sông Cầu có ý nghĩa quan trọng trong việc điều tiết nguồn nước, bảo vệ môi trường, bảo vệ đất nông nghiệp.
Tuy nhiên, do những tác động của thiên nhiên và con người, sông Cầu đã và đang bị xâm hại nghiêm trọng, bồi lắng, gây sạt lở đất nông nghiệp. Phản ánh tại Bắc Kạn.
Mỗi khi mưa lũ thì sạt lở đất đá là câu chuyện không lạ với người dân sinh sống dọc bờ sông Cầu.
Tuy nhiên, chưa bao giờ người dân lại lo lắng như hiện nay. Song cùng với đó, không thể không kể đến những tác động của con người.
Do sự quản lý thiếu chặt chẽ của ngành chức năng và chính quyền các địa phương dọc bờ sông Cầu hiện nay, nên có hàng chục vị trí đổ đất trái phép xuống lòng sông như thế này.
Mùa khô, lượng đất đá ở đây ít tác động đến dòng sông.
Tuy vậy, trong mùa mưa lũ, chắc chắn khối đất đá này sẽ bị dòng nước cuốn về phía hạ lưu, tạo nên hiện tượng bồi lấp dòng sông, biến đổi dòng chảy và việc xói lở đất nông nghiệp của người dân cũng là tất yếu.
Trong cái trận lũ như cái trận lũ mấy hôm vừa rồi này thì toàn bộ cái lượng đất đá mà đổ xuống lòng sông ấy thì nó sẽ chảy xuống cái vùng hạ lưu, tức là cái ra ngoài chỗ thành phố nhà mình đây.
Thì nó sẽ bồi lấp dòng sông.
Bồi lấp lòng sông.
Dòng sông mà đã bồi lấp rồi thì.
Nó sẽ choáng toàn bộ cái lòng sông, nó sẽ gây sạt lở hai bên.
Để ngăn chặn tình trạng sạt trượt làm mất đất nông nghiệp, một trong những giải pháp được tỉnh Bắc Kạn thực hiện những năm qua đó là đầu tư xây dựng những công trình kè chống xói lở.
Tuy nhiên, đây cũng chỉ là những giải pháp trước mắt.
Với chiều dài gần 1 km, kè Quan Nưa, xã Dương Quang được đầu tư xây dựng với mục tiêu bảo vệ trên 10 hectare đất sản xuất nông nghiệp.
Cánh đồng này cũng chính là vựa lúa chính của người dân trong thôn.
Trong khi đó, chỉ sau vài trận mưa lũ gần đây, hơn một nửa tuyến kè đã bị cuốn trôi theo lũ.
Dù hiện nay đất nông nghiệp ở cánh đồng này chưa bị ảnh hưởng lớn, song theo người dân khi kè đã mất, cộng thêm mức độ tàn phá rất nhanh sau mỗi trận lũ, nguy cơ xóa sổ cánh đồng này là hoàn toàn có thể xảy ra.
Bên cạnh đó, do việc bồi lắng thay đổi dòng chảy, một tuyến đường huyết mạch qua đây cũng có nguy cơ bị phá hủy, chia cắt do mưa lũ.

Với đó là phải xử lý nghiêm các hành vi xâm hại dòng sông Cầu, đặc biệt là tình trạng đổ đất trái phép tràn lan trong nhiều năm qua.